Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Trong hoạt động du lịch dịp nghỉ lễ là yêu cầu vừa được Thủ tướng Chính phủ đặt ra.
Đối với các bộ ngành liên quan.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của doanh nghiệp, hộ kinh doanh, khách du lịch trong việc bảo đảm quy định.
Về phòng chống dịch covid mười chín, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Các địa phương tăng cường kiểm tra, bảo đảm an toàn trong hoạt động du lịch.
Giám sát xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Các bộ Y tế, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Công thương chỉ đạo đẩy mạnh.
Việc kiểm tra về an toàn thực phẩm, nhất là tại các khu điểm du lịch.
Giải quyết kịp thời các sự cố về an toàn thực phẩm.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải.
Bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị quản lý khu điểm du lịch, cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Thực hiện nghiêm các quy định về bảo đảm vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm.
Liên quan đến vụ Việt Á, vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam và thi hành lệnh khám xét đối với ông Đỗ Đức Lưu.
Giám đốc CDC Nam Định và 4 cán bộ của trung tâm này.
Ngoài giám đốc CDC Nam Định Đỗ Đức Lưu, ba thuộc cấp gồm kế toán trưởng Vũ Ngọc Tuyên.
Trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ Vũ Khánh Vân, trưởng khoa dược vật tư y tế Phạm Thị Nga.
Bị khởi tố để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng Vũ Thị Ngọc Thanh, phó trưởng khoa xét nghiệm của CDC Nam Định đã có hành vi bớt xén.
Bán lại kit xét nghiệm cho công ty Việt Á, bị khởi tố về tội tham mô tài sản.
Theo điều tra, trong hai năm 2020 và 2021, CDC Nam Định đã ký 5 hợp đồng.
Và đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 23 tỷ đồng.
Trong đó các cá nhân nhận hoa hồng 1 tỷ 250 triệu đồng từ Việt Á.
Một lượng lớn ma túy và vũ khí vừa bị thu giữ sau khi phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Tương Dương triệt xóa nhiều tụ điểm.
Bắt giữ nhiều đối tượng.
Cụ thể, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4, hàng chục cán bộ chiến sĩ đã được huy động.
Đồng loạt tấn công nhiều điểm buôn bán ma túy tại xã Lượng Minh và Tam Thái của huyện Tương Dương.
Hai đối tượng đã bị bắt vì các hành vi liên quan đến ma túy, cùng tăng vật gồm 136,5 gram heroin.
10 viên ma túy tổng hợp, 200 cây thuốc viện, đặc biệt là 8 khẩu súng tự chế.
Quá trình vây bắt, các đối tượng tìm mọi cách thoát thân và chống trả quyết liệt.
Sau nhiều giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy.
Đến 2 giờ sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Định Quán đã khống chế được đám cháy.
Tại nhà máy sợi Vinatex Phú Cường nằm trên địa bàn huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 4, lửa bất ngờ bùng phát bên trong nhà xưởng nhà máy sợi Vinatex Phú Cường.
Gặp vật liệu dễ cháy là sợi và vải, ngọn lửa tiếp tục lan rộng ra nhiều khu vực.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện đã được huy động để tiến hành dập lửa.
Và đến khoảng 2 giờ sáng thì khống chế thành công.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi khoảng 4.000 m.
Trong đó nhiều khu vực nhà xưởng bị sập đổ.
Giả danh là phụ nữ lớn tuổi cần thỏa mãn nhu cầu sinh lý, các đối tượng đã đăng bài trên các hội nhóm.
Tìm phi công trẻ với mức thù lao là từ 10 cho đến 20 triệu đồng. Không ít thanh niên đã bị sập bẫy.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện Phan Văn Huy 26 tuổi và Phan Công Quốc 23 tuổi.
Cùng chú tại quận Liên Chiểu, Đà Nẵng vi phạm giao thông, dừng phương tiện để kiểm tra.
Lực lượng phát hiện cả hai cất giấu nhiều thẻ ngân hàng, đứng tên nhiều người.
Có biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua đấu tranh, Quốc khai nhận đã mua lại một tài khoản Facebook rồi tự giới thiệu là máy bay bà già.
Chuyên môi giới cho các phi công trẻ bán dâm.
Quốc và Huy đã nghĩ ra những lời quảng cáo hấp dẫn để rụ rỗ các chàng trai trẻ sập bẫy.
Với mức giá từ 10 đến 20 triệu đồng, phí môi giới là từ 1 cho đến 1,5 triệu đồng.
Để các phi công trẻ tin tưởng, Huy làm giả căn cước công dân mang tên Hoàng Thị Thúy.
Để mở tài khoản ngân hàng cùng tên.
Thấy tên tài khoản trùng với tên Facebook nên nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Lực lượng công an bước đầu xác định Huy và Quốc đã chiếm đoạt 17 triệu đồng phí môi giới của nhiều nạn nhân.
Trong khi đó, một đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua biên giới vừa bị triệt phá.
Cụ thể tại khu vực đường mòn mốc 1225 thuộc thôn Chi Ma, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vi Văn Hưởng bị phát hiện bắt quả tang khi đang trên đường đưa một người đàn ông Trung Quốc.
Xuất cảnh trái phép với tiền công 10 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng đã bắt giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép.
Thưa quý vị, các công ty tạo nguồn không được trực tiếp đưa người lao động đi xuất khẩu.
Để có thể đánh lừa được những người nhẹ dạ thì một số công ty như vậy đã quảng cáo trên mạng xã hội.
Và liên kết trụ sở với các doanh nghiệp khác để tìm kiếm người có nhu cầu đi nước ngoài làm việc.
Nhờ vậy mà đã thu hút được lao động ký kết hợp đồng.
Tuy nhiên trên thực tế, đây chỉ là một chiêu thức lừa đảo.
những lao động này đã không ngần ngại ký kết hợp đồng đi xuất khẩu
trên facebook thì mới cả quen biết với chị mai thì mình có đăng ký chị mai là cho đi sang anh
thì chị có tư vấn là đi theo diện định cư đầu tư
và sang đấy sẽ được học pháp là ba năm rồi sẽ được đầu tư ở đấy
người ta sẽ vẽ cho mình là mình sẽ được chung một cái nhà hàng chia nhỏ ra cho nhiều người

gọi điện thoại liên hệ bà mai cho biết văn phòng có liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạng thiết bị và phụ thùng tht

Đã ký kết với văn phòng.

liên nó làm toàn bộ là em biết đâu
Phong có liên kết.

Đã bỏ trốn nên bà Mai.
Có vai trò công ty tạo nguồn và không có trách nhiệm.
em làm sao mà em biết được
em không hề biết là nó nộp ở đâu
Đây? Giấy tờ thì Liên nó ấy ở trong miền Nam thì em có biết ở trong miền Nam chỗ nào đâu. Liên nó làm toàn bộ mà em biết đâu. Không hề biết luôn. Mà trong miền Nam nó cũng chả gọi điện ra ngoài Bắc này cho tất cả mọi người ở nguồn ngoài Bắc này biết cả. Đấy, nên bọn em chịu. Thế bây giờ sao lại mà em lại vô?
Trách nhiệm em lại nói là em chịu là thế nào?
Em làm sao mà em biết được, em không hề biết là nó nộp ở đâu. Bây giờ chỉ tìm ra biên thì mới có giấy tờ. À, thế bây giờ.
Em đang ở đâu? Em đang ở khu Hà Đông cơ.
Để tìm hiểu thêm thông tin về hoạt động của Văn phòng xuất khẩu lao động châu Âu do bà Nguyễn Thị Thanh Mai làm đại diện.
Phóng viên chúng tôi đã có buổi làm việc với Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Đối với công ty, đối với cái văn phòng xuất khẩu châu Âu như chị vừa nói thì sau khi nhận được thông tin thì chúng tôi cũng đã kịp thời là xác minh sơ bộ.
Thì hiện nay thì đúng là cái công ty đó thì cũng là đã không còn treo cái biển đó nữa.
Nhưng tuy vậy thì qua kiểm tra chúng tôi.
Khẳng định rằng là cái văn phòng xuất khẩu châu Âu này cũng chưa bao giờ được phép và họ thông báo và được phép của sở giới thiệu đi về các cái huyện, thị xã, thành phố để tuyên truyền cho người dân trong cái việc mà đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Những lao động muốn đi xuất khẩu ở phương trời Tây đã ký kết với bà Mai không chỉ ở trên địa bàn Hải Dương mà còn nhiều tỉnh thành khác như Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đến thời điểm hiện tại.
Cùng với sự vào cuộc của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Cơ quan công an cũng đã vào cuộc để tìm hiểu thông tin cũng như làm rõ trách nhiệm của bà Mai để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính thức có hiệu lực từ tháng 1 năm 2000.
Nghị định 136 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật phòng cháy chữa cháy và Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật phòng cháy chữa cháy có nhiều điểm mới phù hợp với thực tiễn.
Trong đó quy định rõ về trách nhiệm và vai trò của người đứng đầu cơ sở, chính quyền địa phương theo phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên thì thực tế vẫn còn có những khó khăn vướng mắc, có nơi người đứng đầu chưa có sự quan tâm đúng mức.
Chính vì vậy mà công tác phòng cháy chữa cháy trong các khu dân cư vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số người chết do cháy nổ gây ra vẫn ở mức cao so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 3 năm 2022, toàn quốc xảy ra 131 vụ cháy, làm chết 7 người, bị thương 14 người.
So với cùng kỳ năm 2021, tuy số vụ cháy giảm nhưng số người chết, số người bị thương lại tăng.
Ba tháng đầu năm 2022, toàn quốc xảy ra 443 vụ cháy, cháy nhà dân là phổ biến nhất với gần 180 vụ.
Gần đây nhất, rạng sáng ngày 21 tháng 4, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại nhà dân thuộc phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Khiến 7 người thương vong, tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ luôn thường trực tại các khu tập thể, chung cư cũ.
Theo Nghị định 136 của Chính phủ, lần đầu tiên quy định danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã phường quản lý.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà ở kết hợp kinh doanh và một số loại hình khác với nguy cơ cháy nổ cao trong khu dân cư sẽ được đưa vào diện quản lý.
Khắc phục tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ trong khu dân cư mà chính quyền địa phương không kiểm tra xử lý kịp thời. Vâng, ngay sau đây thì.
Chúng tôi sẽ kết nối với Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an để phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Vâng, xin chào Đại tá Nguyễn Minh Khương, cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, với diễn biến phức tạp của tình hình cháy nổ thời gian qua, số người chết trong các vụ cháy nhà dân có xu hướng gia tăng.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn nguyên nhân của tình trạng này được không ạ?
Cái thứ nhất là thông thường vụ cháy mà chết nhiều người thường xảy ra vào ban đêm.
Và lúc đó con người ở trạng thái bị động, không phát hiện ra được cháy.
Và chỉ khi đám cháy đã phát triển khá lớn rồi, lượng khói khí độc cũng như là lửa sinh ra lớn.
Rồi đến tác động đến cơ thể, làm phát hiện ra nóng này, rồi là phát hiện ra là có nhiều mùi khét này.
Chính vì vậy mà lúc đó mới phát hiện ra, và khi đã phát hiện ra thì có thể con người đã ở trạng thái hôn mê rồi.
Hoặc là vẫn còn khỏe thì lúc đó cái lượng khói đó là mù mịt, bao phủ kín phòng.
Và lúc đấy khó khăn trong việc tìm ra lối thoát nạn để di chuyển.
Chính vì vậy mà dẫn đến chết nhiều người là như vậy.
Cái thứ hai nữa là cái việc sắp xếp đồ đạc trong các căn hộ là nó chưa hợp lý.
Như vụ cháy vừa rồi chúng ta thấy là xe máy, xe đạp điện sắp xếp và đặt ở cái vị trí lối vào của căn hộ.
Rồi là cái lối vào của cái vị trí lên tầng.
Và cái vị trí lối đó rất là hẹp.
Do vậy khi mà tình huống xảy ra thì đó là những cái vật cản trở vô cùng gây khó khăn cho cái việc thoát nạn của những người bị nạn.
Trong cái tình trạng là hoảng loạn như thế, trong tình trạng là thiếu ánh sáng như vậy.
Vậy thì đó cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến là số lượng người chết trong đám cháy là nhiều.
Từ góc độ quản lý nhà nước thì hiện nay chúng ta có nghị định số 136 của chính phủ.
Quy định cụ thể về danh mục cơ sở do Ủy ban nhân dân cấp xã phường quản lý.
Trong đó có loại hình nhà ở kết hợp.
Sản xuất kinh doanh, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ trong khu dân cư.
Thực tế thì việc thực hiện nghị định này như thế nào?
Và cụ thể những khó khăn vướng mắc là gì ạ?
Khi Chính phủ ban hành cái nghị định 136.
Trong đó có cái quy định về phân cấp cái cơ sở quản lý cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Thì trước cái tình trạng này thì chúng ta cũng thấy là trước đây thì có lẽ là cũng đã có cái quy định đó rồi.
Nhưng mà cấp ủy chính quyền cấp xã.
Người ta cũng chưa nắm được cái kỹ lưỡng là cái trách nhiệm cụ thể của họ trong đó là gì.
Tuy nhiên đến cái khi ra đời Nghị định 136 thì trong đó quy định rất rõ.
Và cái đối tượng mà chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã là thuộc trách nhiệm quản lý của chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Và khi đó thì cũng xuất hiện những cái khó khăn nhất định cho chính những cái đồng chí chủ tịch ủy ban nhân cấp xã này.
Là cái kiến thức về phòng cháy cháy chưa nhiều.
Rồi cái cách quản lý.
Rồi là cái phương thức quản lý nhà nước về phòng cháy cháy đối với các đồng chí đó.
Có thể là có đồng chí rất giỏi.
Vì đã tìm hiểu rồi nhưng rất giỏi.
Nhưng có đồng chí, cũng khá nhiều đồng chí chủ tịch ủy ban cấp xã là chưa tìm hiểu nhiều về cái nội dung này.
Dẫn đến có những lúng túng nhất định trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy.
Đối với các cơ sở thuộc diện quản lý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Và chính vì vậy mà khi ban hành ra cái thông tư số 149 của Bộ Công an.
Là hướng dẫn thực hiện cái nghị định.
Thì chúng tôi cũng có hướng vào trong đó.
Và những hướng dẫn của C07, tức là Cục Cảnh sát phòng cháy cháy.
Hướng trong đó là lực lượng công an cấp xã sẽ là lực lượng nòng cốt tham mưu cho chủ tịch ủy ban cấp xã.
Trong việc quản lý các cơ sở thuộc diện quản lý của chủ tịch xã về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn hộ.
Và đến thời điểm hiện nay thì trên toàn quốc thì lực lượng công an cấp xã của chúng tôi đã được tập huấn.
Những cái chuyên đề về quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy tại các khu dân cư.
Và từ những cái kiến thức tập huấn đó thì lực lượng công an cấp xã sẽ là nòng cốt tham mưu tích cực cho chủ tịch ủy ban cấp xã để thực hiện công tác quản lý này.
Tôi nghĩ giai đoạn này vẫn còn khó khăn nhưng giai đoạn tới thì khó khăn sẽ giảm dần đi.
Và cái công việc này sẽ ngày một tốt lên.
Vâng, ở đây chúng ta cần nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở, chính quyền địa phương khi để xảy ra cháy nổ?
Và qua đây thì đồng chí có thể cho biết là những giải pháp cụ thể hơn để ngăn ngừa cháy lớn trong các khu dân cư được không ạ?
Trước cái tình hình mùa nắng nóng này cũng như là những cái tình hình về cái nguy cơ gây thiệt hại rất nhiều người và tài sản khi sẽ xảy ra cháy nổ tại các khu dân cư.
Thì chúng tôi tiếp tục đôn đốc cũng như là hướng dẫn các địa phương thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an.
Điện mật số 06 cũng như là cái kế hoạch số 151 về tuyên truyền kiểm tra.
Về phòng cháy cháy tại các khu dân cư, nhà ở gia đình, nhà ở riêng lẻ với nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Làm sao nâng cao hơn cái ý thức của người dân trong tác chấp hành phòng cháy cháy và cứu nạn hộ.
Đồng thời nữa thì qua đó thì cũng đề nghị cấp ủy chính quyền các địa phương là mạnh hơn và quyết liệt hơn trong việc là chỉ đạo và hướng dẫn các khu dân cư, các hộ gia đình.
Chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy cháy.
Ngoài ra tôi cũng muốn khuyến cáo các hộ gia đình, đặc biệt là những hộ gia đình mà kết hợp dù ở kết hợp với sản xuất kinh doanh, cần có trang bị cái phương tiện chữa cháy ban đầu như bình chữa cháy, rồi là những cái khẩu trang hoặc là những cái mặt nạ để có thể đeo vào để tránh khỏi khói khí độc.
Và đặc biệt hơn nữa đó chính là việc phải trang bị cái phương tiện để phát hiện cháy sớm.
Như chúng ta biết là ban đêm chúng ta ngủ.
Thì chúng ta không thể nhìn có cháy không có cháy.
Mà bắt buộc phải có cái phương tiện thiết bị điện tử để giúp cho chúng ta phát hiện đám cháy một cách sớm nhất.
Và khi phát hiện ra cháy thì sẽ cảnh báo.
Và cảnh báo thì chúng ta đang ngủ thì chúng ta sẽ nghe tiếng chuông hoặc nghe tiếng những cái cảnh báo đó thì chúng ta sẽ tỉnh dậy và chúng ta sẽ kịp thời là di chuyển an toàn khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Và cái đó chính là một cái phương tiện hữu ích để giúp cho giảm thiểu cái thiệt hại.
Về người và tài sản trong các hộ gia đình khi có cháy xảy ra.